Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh Đông Bắc Bộ vẫn tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to và rông ở đồng bằng ven biển trong ngày mai.
Nhiệt độ cao nhất sẽ là từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Sang ngày 26, 27, mưa chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi vào đêm và sáng sớm.
Còn ban ngày trời tạnh giáo và nhiệt độ tăng nhanh lên ngưỡng là 30 ba mươi ba độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông rải rác trong ngày mai, sau giảm dần.
Chỉ còn mưa rải rác về đêm và sáng sớm.
Trong 2 ngày tiếp theo. Nhiệt độ ngày mai khá cao là từ 30 cho đến 33 độ.
Có nơi cao hơn, sau đó sẽ tăng lên từ 1 cho đến 2 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Nối với cơn bão Noru và nhiễu động trong đới gió đông.
Nên trong vòng cả 3 ngày tới liên tục có mưa.
Trong đó, ngày mai sẽ có mưa to đến rất to, sau tạm giảm trong ngày 26.
Sang đến ngày 27 lại xuất hiện mưa to đến rất to.
Do tác động của cơn bão Noru.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới hầu như không quá mức.
Là 30 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở xuống đến Bình Thuận.
Trong ngày mai sẽ có mưa vừa mưa to.
Từ khu vực Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi.
Phần còn lại mưa tập trung vào thời điểm chiều và tối.
Sang ngày 26, mưa sẽ có xuống giảm hơn ở trên cả khu vực.
Song sẽ tăng ngay trở lại từ ngày 27 trở đi.
Trong đó từ Đà Nẵng cho đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới không quá 33 độ.
Sau đó giảm mạnh xuống mức là 26 cho đến 29 độ trong ngày 27.
Khu vực Tây Nguyên tiếp tục có mưa rào và rông ở nhiều nơi.
cục bộ có mưa vừa mưa to và rông.
Với lượng mưa là từ 20 cho đến 40 mm.
Có nơi là trên 70 mm.
Thời gian có mưa rông.
Chủ yếu tập trung về chiều tối.
Nhiệt độ sẽ không quá mức là 31 độ.
Nam Bộ duy trì mưa rông nhiều nơi.
Từ nay cho đến ngày 27.
Chiều tối sẽ có mưa vừa, mưa to và rông.
Nhiệt độ sẽ không cao 2 ngày tới.
Không quá mức là 33 độ.
Sau đó giảm nhẹ một độ trong ngày.